Những người lầm lỗi khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương thường có tâm lý mặc cảm, tự ti.
Đôi khi phải chịu sự kỳ thị của những người xung quanh, khiến cho việc tái hòa nhập cộng đồng của họ gặp rất nhiều khó khăn.
Hiểu được điều đó, mô hình câu lạc bộ tái hòa nhập cộng đồng ở xã Phù Lưu, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Được thành lập với mục đích giúp cho những người đã từng lầm lỗi tái hòa nhập cộng đồng và đạt được những kết quả khả quan.
Câu lạc bộ tái hòa nhập cộng đồng xã Phù Lưu, huyện Hàm Yên do Ủy ban Nhân dân xã Phù Lưu thành lập với 7 thành viên.
Là những người đã từng vi phạm pháp luật, hoạt động trên tinh thần quan tâm, tạo điều kiện cho những người một thời lầm lỗi.
Xóa bỏ mặc cảm, phấn đấu trở thành người lương thiện và vươn lên trong cuộc sống.
Các thành viên trong câu lạc bộ được phân công phụ trách trực tiếp từng đối tượng cụ thể, thường xuyên nắm bắt tình hình.
Hoạt động, diễn biến tư tưởng, tâm tư nguyện vọng của những người chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Đồng thời vận động họ tích cực tham gia các hoạt động chung của cộng đồng dân cư, động viên gia đình, người thân.
và bản thân người đó cố gắng khắc phục khó khăn, từng bước ổn định cuộc sống, mau chóng tái hòa nhập cộng đồng. Thấy chính quyền Đảng, xã, nhà nước là cứ thứ nhất là không không bỏ mặc chúng tôi, là đã thành lập đối về lại động viên chúng tôi làm kinh tế này, động viên chúng tôi là gọi là giúp đỡ anh em này. Đấy thì cứ theo thế thì cái tinh thần của chúng tôi nó cũng rất là thoải mái. Thì mình thứ nhất là chỗ dựa cho gia đình đã, thứ hai.
Với sự nỗ lực cố gắng vươn lên cùng sự giúp đỡ tích cực của các thành viên trong câu lạc bộ tái hòa nhập cộng đồng xã Phù Lưu.
Đến nay, nhiều người chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương đã có việc làm ổn định, vượt qua mặc cảm, tích cực tu dưỡng.
Rèn luyện bản thân, chấp hành tốt chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước và các quy định của địa phương.
Nhiều người đã vượt qua khó khăn, chăm chỉ lao động, tạo nguồn thu nhập ổn định cho gia đình, góp phần xây dựng quê hương.
Cũng mong muốn để cho những người đã tái về hòa nhập cộng đồng ấy là người ta từ bỏ được cái tự ti, từ bỏ được cái mặc cảm.
Được sự hỗ trợ của tất cả các ban ngành đoàn thể của xã, rồi các ban ngành, các chi hội, tổ hội ở thôn ủng hộ động viên.
Rồi san sẻ giúp đỡ về vấn đề này để tránh cho.
Những người đã vi phạm pháp luật mà trở về, người ta cảm thấy mình không bị bỏ rơi.
Mà không bị tự ti, không mặc cảm với xã hội và tái hòa nhập cộng đồng đẹp hơn, nhanh hơn.
Với mục đích giúp đỡ những người sau khi chấp hành án phạt tù trở về địa phương.
Từ bỏ được tự ti mặc cảm, không tái phạm tội, sớm hòa nhập cộng đồng và ổn định cuộc sống.
Thì những mô hình như câu lạc bộ tái hòa nhập cộng đồng xã Phù Lưu, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Cần được nhân rộng giúp những người vi phạm pháp luật trở về cảm thấy mình không bị xã hội.